Vào chiều ngày hôm qua 20 tháng 3, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với nhiều lực lượng chức năng các tỉnh thành đã triệt phá thành công đường dây buôn bán ma túy lớn, tạm giữ 11 đối tượng cùng tang vật là 300 kg ma túy tại địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, khoảng 13 giờ 35 phút cùng ngày, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Công an thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đắk Nông, Tây Ninh, Bình Dương đã khám phá thành công chuyên án 218LP, đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy đá từ Lào Cai qua cửa khẩu quốc tế Bờ Y về thành phố Hồ Chí Minh do các đối tượng người Lào, Trung Quốc cấu kết với đối tượng người Việt Nam thực hiện.
Lực lượng chức năng tạm giữ 11 đối tượng cùng tang vật.
Đồng thời khám xét các điểm nghi vấn là kho cất giấu ma túy để phục vụ điều tra mở rộng vụ án.
Đây được cho là đường dây buôn bán ma túy với số lượng lớn nhất từ trước đến nay bị triệt phá tại thành phố Hồ Chí Minh.